Trong 2 ngày qua, Bệnh viện Đa khoa khu vực Định Quán, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai tiếp nhận 9 người bị ong vò vẽ đốt phải nhập viện điều trị.
Sau khi được truyền huyết tương, kháng sinh chống viêm, bù điện giải, sức khỏe của các bệnh nhân đã ổn định và có thể xuất viện trong vài ngày tới.
Theo người dân cho biết, đàn ong xuất phát từ một tổ ong rất lớn nằm trên trụ điện trung thế dọc tuyến đường tỉnh lộ Cao Cang thuộc ấp 5 xã Gia Canh, huyện Định Quán.
Do bị động nên đàn ong đã bay ra ngoài và tấn công người đi đường.
Theo các bác sĩ, vết đốt của ong vò vẽ có thể gây suy thận, tán huyết, suy hô hấp, suy đa cơ quan.
Đặc biệt, ong đốt có thể gây những biến chứng nguy hiểm, thậm chí có thể gây sốc phản vệ dẫn tới tử vong.